Tại huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Văn hóa Thể thao các dân tộc vùng Đông Bắc tỉnh Quảng Ninh lần thứ nhất năm 2017.
Chương trình nghệ thuật khai mạc mang đậm sắc màu của vùng Đông Bắc Quảng Ninh với các tiết mục như Én Thần, Vũ điệu then của người Tày.
Phượng Hoàng, vũ điệu phùn vòng của người Giao, Tắc Sình, vũ điệu cầu mùa của người Sán Chay.
Cùng với đó là màn diễu hành nghệ thuật và biểu dương lực lượng của Tuần Văn hóa Thể thao các dân tộc vùng Đông Bắc tỉnh Quảng Ninh lần thứ nhất năm 2017.
Và Đại hội thể dục thể thao huyện Tiên Yên lần thứ 8.
Hoạt động này nhằm đẩy mạnh giao lưu văn hóa giữa các dân tộc vùng Đông Bắc Quảng Ninh.
Tuần văn hóa thể thao các dân tộc vùng Đông Bắc tỉnh Quảng Ninh sẽ diễn ra đến hết ngày 7 tháng 8.